Có một buổi lễ đặc biệt diễn ra ngay tại sân Đoan Môn, Hoàng thành Thăng Long, khi đó gọi là sân Cột Cờ.
Đó là lễ chào cờ lịch sử đầu tiên trong ngày Hà Nội được giải phóng.
Ở lễ chào cờ năm đó đã có rất nhiều người rưng rưng nước mắt khi nhìn thấy lá cờ Tổ quốc lần đầu tiên trong lịch sử tung bay trên cột cờ của Hoàng thành Thăng Long.
Đúng 15 giờ, còi nhà hát lớn nổi lên một hồi dài.
Toàn thành phố hướng về cột cờ thành Hoàng Diệu.
Bài tiến quân ca hùng tráng vang lên, lá cờ đỏ sao vàng từ từ được kéo.
Đó là thời khắc vô cùng xúc động và thiêng liêng.
Nhiều người chứng kiến thời khắc ấy đã rơi lệ vì hạnh phúc. Thì tôi là người dân.
Đô. Khi mà quân giải phóng về thì tôi lúc mà về thì tôi là ở trong nhà, không được ra ngoài.
Lúc nhìn thấy quân Pháp đi của quân ta đến thì tôi có được nhận cái phần đó, nhìn thấy cái phần đó.
Và thì Cao Trúc rất là gọi là rất xúc động trước những cái hành động.
Bởi cái diễn biến này.
Không trực tiếp có mặt tại lễ chào cờ lịch sử, nhưng Thiếu tướng Nguyễn Quang Phòng là một trong ba chỉ huy của lực lượng công an Hà Nội.
Trực tiếp tham gia đảm bảo an ninh trật tự và các điều kiện cần thiết khác cho đoàn quân giải phóng và tiếp quản Hà Nội trong ngày 10 tháng 10 năm 1954.
Khi ta về với cái thì trật tự nó ổn hẳn này.
Mà lúc giờ là khi ấy về cái thì bắt đầu từ đầu.
Chúng tôi ngay hôm đầu tiên đã phải đi tìm đi xe máy của mấy xe đạp của dân bị mất.
Thì nó đi tìm cho dân. Đấy, và bắt kẻ trộm.
Ngay từ đầu như thế rồi.
Thế rồi trật tự giao thông thì như thế, tai nạn tai là chúng tôi cũng đã giải quyết ngay.
Ngay từ hôm đầu tiên.
Năm năm sau, cũng tại sân cột cờ, nay thuộc khu di tích Hoàng thành Thăng Long, một lễ chào cờ.
Với vẹn nguyên ký ức mùa thu cách mạng đã được tái hiện nhân kỷ niệm 65 năm ngày giải phóng thủ đô.
Góp mặt trong lễ chào cờ này là những nhân chứng lịch sử.
Những người hoặc là trực tiếp hoặc là gián tiếp chứng kiến những khoảnh khắc của buổi lễ chào cờ sau ngày thủ đô giải phóng.
Sau đó chúng ta cũng biết rằng chúng ta phải rút ra khỏi thủ đô để tiếp tục cuộc kháng chiến.
Thì lá cờ ấy không còn bay được.
Ở trên cái cột cờ thủ đô Hà Nội nữa.
Thì lúc này cái lá cờ ấy như một biểu tượng về cái sự giải phóng một nửa nước.
Lại tung bay trên cái cột cờ lịch sử của chúng ta.
Thì đó là một cái ý nghĩa quan trọng.
Giây phút lá cờ đỏ sao vàng tung bay trên cột cờ Hà Nội là khoảnh khắc mãi mãi không bao giờ quên đối với những chiến sĩ trong đoàn quân tiếp quản Hà Nội.
Đó cũng là giây phút hạnh phúc với mọi người.
Dân thủ đô là thời khắc Hà Nội chính thức đón nhận cuộc sống thanh bình trở lại sau 9 năm kháng chiến gian khổ với biết bao mất mát hy sinh.